Tại Hà Nội, Bộ Lao động Thương binh và Xã hội đã tổ chức hội thảo công tác nhân quyền năm 2018.
Và kết quả triển khai các khuyến nghị theo cơ chế giả soát định kỳ phổ quát chu kỳ 2 của Hội đồng Nhân quyền Liên Hợp Quốc.
Theo báo cáo của Bộ Lao động Thương binh và Xã hội về kết quả triển khai công tác nhân quyền năm hai nghìn mười.
Trong lĩnh vực lao động và xã hội, Bộ đã ban hành một loạt nghị định, thông tư về tiền lương.
Việc làm, trẻ em và bình đẳng giới, cũng như thực hiện chính sách pháp luật về bảo đảm.
Thúc đẩy quyền con người với trẻ em, bảo đảm sự tiến bộ cho phụ nữ.
Bảo vệ quyền lợi cho người khuyết tật và các nhóm dễ bị tổn thương.
Hiện nay, Việt Nam đã triển khai được 175 trên 182 khuyến nghị theo cơ chế rà soát định kỳ phổ quát UPR.
Chu kỳ 2 của Hội đồng Nhân quyền Liên Hợp Quốc đạt 96.